Lễ khai ấn đền Trần đã chính thức diễn ra tại đền Thiên Trường, thành phố Nam Định.
Theo đánh giá ban đầu, năm nay lễ khai ấn đền Trần tại tỉnh Nam Định đã không còn xảy ra tình trạng tranh giành cướp lộc như mọi năm.
Với ý nghĩa nhân văn lớn lao là cầu mong cho thiên hạ thái bình thịnh trị, mọi nhà chung hưởng lộc ấn đền Trần.
Tích phúc vô cương, cầu mong mọi người bước sang năm mới mạnh khỏe, lao động sản xuất hăng say, học tập và công tác tốt.
Trải qua nhiều năm, lễ khai ấn vẫn được người dân duy trì và phát triển và trở thành một trong những tập tục đẹp.
Một nét văn hóa đẹp trong những ngày đầu năm mới của người Việt được gìn giữ lâu đời.
Đúng 5 giờ sáng, hàng vạn người dân và du khách đã xếp hàng ngăn nắp và trật tự để nhận ấn tại khu vực nhà giải Vũ.
Nhà trưng bày và đền Trùng Hoa. Số lượng ấn phát ra được ban tổ chức bảo đảm.
Đáp ứng đủ nhu cầu của nhân dân du khách, diễn ra vào ngày nghỉ với số lượng du khách tăng cao.
Tuy nhiên năm nay với sự chuẩn bị chu đáo của ban tổ chức về số lượng phát ấn.
Cũng như thực hiện tốt công tác tuyên truyền trong văn hóa văn minh phát ấn.
Đồng thời việc phát ấn diễn ra sớm hơn 30 phút so với những năm trước.
Nên người dân và du khách đã xếp hàng để nhận ấn, không có tình trạng lộn xộn xảy ra trong quá trình xếp hàng nhận ấn.